Ngày 12 tháng 12, Đoàn Thanh niên Tổng Công ty Điện lực Tp Hcm đã triển khai công trình thanh niên.
Thi công sửa chữa lưới điện bằng phương pháp bệ đỡ cách điện platform cấp điện áp đến 22 kV.
Đây là công trình nhằm phát huy tính năng động, xung kích, sáng tạo của lực lượng đoàn viên thanh niên.
Trong việc ứng dụng công nghệ mới, lần đầu tiên thi công sửa chữa lưới điện bằng phương pháp bệ đỡ cách điện.
Platform tại Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Phương pháp này đã giúp cho tổng công ty triển khai thi công, sửa chữa, xử lý sự cố về kỹ thuật.
Và các tuyến hẻm, đường hẹp khi xe cách điện không thể tiếp cận được để sửa chữa lưới điện.
Hoặc xử lý sự cố mà không cần phải cắt điện. Đồng thời còn xử lý các điểm tồn tại.
Để đảm bảo an toàn lưới điện, phục vụ sản xuất và tiêu dùng của nhân dân.
và góp phần nâng cao kỹ năng nghiệp vụ chuyên môn cho ngành điện.